Tại đền thờ Hùng Vương ở thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, lãnh đạo tỉnh Bình Thuận cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân địa phương đã đến dự lễ hội Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2000.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Bình Thuận đã đọc chúc văn tưởng nhớ công lao của các vua hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước, tưởng nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Ngay sau đó là nghi thức dâng bánh chưng, bánh dày và dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Trong những năm qua, đền thờ Hùng Vương là địa điểm tâm linh quan trọng của người dân trong vùng.
Việc tổ chức phục dựng lễ hội năm nay sẽ được nâng lên từ hoạt động có tính chất riêng lẻ của người dân địa phương lên xứng tầm với lễ hội chung của tỉnh, phù hợp với tập tục và tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.